Thưa quý vị, sau hơn 24 giờ nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã tích cực điều tra làm rõ, bắt được hung thủ gây ra cái chết của một cô gái trong dãy cà phê.
Trước đó, sáng 30 tháng 12 năm 2019, ông Nguyễn Quang Tân đi thăm rẫy cà phê của gia đình ở thôn 22, xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì phát hiện thi thể một người phụ nữ đang phân hủy nên trình báo cơ quan chức năng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Nạn nhân được xác định là chị Nguyễn Thị Thu Hường ở thôn 3 xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường tử thi thì chúng tôi xác định đây là một vụ án mạng.
Tuy nhiên, qua xem xét hiện trường và khám nghiệm tử thi thì thấy tử thi đã phân hủy.
Về cái hiện trường và tử thi thì nằm ở khu vực rẫy, rất là xa cái khu dân cư.
Chính vì vậy mà rất khó khăn trong cái việc xác định các cái nhân chứng cũng như là cái người biết việc.
Để mà thu thập thông tin phục vụ cho công tác điều tra.
Hiện trường thì để lại rất là ít các dấu vết.
Chính vì vậy mà rất là khó khăn cho công tác điều tra.
Sau hơn 24 giờ xác minh điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ được hung thủ gây án.
Là Nguyễn Quang Hùng, con trai của ông Nguyễn Quang Tân, chủ rẫy cà phê.
Tại cơ quan điều tra, Hùng khai nhận từ đầu tháng 10 năm hai nghìn.
Thông qua việc chơi game, Hùng đã quen biết với Hường.
Mặc dù hai người đều đã có gia đình nhưng vẫn nảy sinh tình cảm.
Chiều ngày 25 tháng 12, sau khi chơi game xong, Hường lấy điện thoại của mình và mở cho Hùng xem đoạn video.
Hường quay lại cảnh hai người và bảo Hùng cho mượn 30 triệu đồng, nếu không sẽ gửi video này cho vợ Hùng biết.
Vì sợ mọi chuyện bại lộ nên Hùng đã ra tay xiết cổ nạn nhân đến chết rồi vứt trong dãy cà phê của gia đình.
Hường cho em coi xong Hường tắt đi và Hường kêu anh thu xếp cho em.
Mượn 30 triệu, nếu không em gửi hình này xuống cho vợ anh ấy.
Thì lúc đó em mới nghĩ quẩn, em không biết làm cách gì hết, em chỉ biết chiếm phải lấy được cái điện thoại em xóa.
Thì em đã ra tay sát hại Hường ạ.
Khi lấy sát hại xong em lấy một cọng dây chuyền với hai nhẫn với cái xe máy.
Thì em lấy xe máy em chạy đi, em giấu, có cái nhẫn với cái chuyền.
Thì em cầm đi bán mà cộng dây chuyền bán được 900, còn cái nhẫn không bán được.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Kim Hoài Vũ trú tại phường Thành Phước, thị xã Bình Minh.
Vừa bị công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long tạm giữ hình sự.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, do có mâu thuẫn từ trước, vào khoảng 18 h ngày 27 tháng 12.
Nguyễn Thị Thu Hường hẹn Vũ đến khu vực ao sen tại phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh để giải quyết.
Cùng đi với Hường có Nguyễn Trí Cường, Nguyễn Minh Cảnh.
Đến điểm hẹn, Vũ mang theo hai con dao tự chế dài khoảng 60 cm và rủ thêm Trần Quốc Thắng, Ngô Minh Tránh đi cùng.
Khi đến phường Cái Vồn, thị xã Bình Minh, phát hiện nhóm của Hường đang chạy xe máy phía sau.
Vũ cùng Chánh liền dừng xe và cầm hai cây dao mang theo bước xuống.
Trong lúc đánh nhau, Vũ đã dùng dao chém đứt lìa cẳng tay trái của Cường và chém Cảnh bị thương ở tay phải.
Ngày 29 tháng 12, Vũ đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ đòi nợ tại bệnh viện Tâm Hồng Phước gây xôn xao dư luận.
Ngày 1 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối với 4 đối tượng gồm Phạm Văn Tình, Nguyễn Trọng Tuyên cùng trú tại thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Hữu Vương và Vi Kim Dung cùng trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo khoản 2 điều 201 Bộ luật hình sự.
Theo kết quả điều tra ban đầu, quá trình kinh doanh, ông Nguyễn Thế Thử, giám đốc bệnh viện Tâm Hồng Phước.
Số 148 Nguyễn Ái Quốc, khu phố 1, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, vay tiền lãi suất từ 11 đến 60% một tháng.
Của bốn đối tượng trên với tổng số tiền 2,6 tỷ đồng.
Hàng ngày các đối tượng đến bệnh viện gặp kế toán nhận tiền lãi.
Chiều ngày 21 tháng 12, Tình, Tuyên, Vương, Dung đến bệnh viện Tâm Hồng Phước để chờ lấy tiền lãi thì bị bắt giữ.
Tổng số tiền mà bốn đối tượng trên thu lợi bất chính từ cho vay lãi nặng được cơ quan điều tra xác định là hơn 2,2 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ việc, ngày 30 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Đặng Quang Toàn, còn gọi là Toàn Đen, trú tại thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trú tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Đây là thủ phạm cậy phá kết sắt của người dân, trộm cắp nhiều đồ trang sức bằng vàng.
Với mục đích tìm cơ hội trộm cắp tài sản để lấy tiền tiêu xài, Phan Văn Sơn đi bộ từ nhà ở xã Phượng Lâu, thành phố Việt Trì.
Xâm nhập địa bàn xã Đức.
Bác, huyện Sông Lô, đột nhập vào nhà ông Bùi Duy Văn ở xã Đức Bắc cậy phá kết sắt, trộm cắp toàn bộ tài sản bên trong.
Gồm một kiềng, một lắc tay, một dây chuyền, một đôi hoa tai, ba nhẫn vàng và một số tiền mặt. Tổng trị giá tài sản là hơn 50 triệu đồng.
Sau một ngày kể từ khi nhận được tin báo về vụ việc trên, công an huyện Sông Lô đã tập trung lực lượng điều tra làm rõ.
Bắt giữ Phan Văn Sơn tại nhà đối tượng ở thành phố Việt Trì.
Núp bóng doanh nghiệp.
Băng nhóm cho vay lãi nặng đã thuê học sinh, sinh viên dán tờ rơi, card visit, dụ dỗ trên 1.200 người dân.
Vay lãi suất cao với số tiền vay là trên 15 tỷ đồng. Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa triệt xóa băng nhóm tội phạm này.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phát hiện nhóm đối tượng của công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Hoàng Minh Tín.
Ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, do Đinh Ngọc Hoàng là giám đốc, cùng các đối tượng Trần Việt Hoàng, Đỗ Đại Dương đều trú tại thành phố Hải Phòng.
Và một số nhân viên kế toán hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Cho vay từ năm 2017 rồi.
Cầm xe đến công ty em ạ. Rồi em kiểm tra giấy tờ cả việc các thứ của em, đúng thì em cho vay.
Có nghĩa là em xem cài vạch xe nó có khớp với cả biển số xe không, nếu mà khớp thì em cho làm hợp đồng.
Công ty Hoàng Minh Tín in hàng nghìn tờ rơi quảng cáo, thuê hàng chục học sinh sinh viên hàng ngày đi dán khắp địa bàn thành phố Quảng Ngãi và các huyện lân cận.
Hàng trăm người dân sau khi vay tiền của công ty đã nợ nần chồng chất, phải cầu cứu người thân, cơ quan chức năng.
Mình đang bị thiếu rồi mình cứ không có nghĩ tới cái hậu quả để mà mình trả lẻ đó. Mình vay thêm 30, 40 triệu, vay 40 triệu thì mình trả là cứ 10 ngày là 1,6 triệu.
10 ngày là 1,6 triệu và trả với cái thời điểm này là hơn 2 năm.
Là 2 năm, 2 năm về khoảng là 1,6 triệu là một tháng 4 triệu 8, mức vay là 40 triệu.
Bởi vì cứ một tháng là em trả 4,8 triệu tiền lẻ rồi thì em không có đủ tiền để sinh hoạt.
Mà không thể nào em xoay sở tiền gốc được.
Em không có khả năng để trả tiền gốc cho nên là em bắt buộc phải đóng lãi.
Ngày 31 tháng 12, qua khám xét công ty, lực lượng cảnh sát hình sự phát hiện hàng trăm bộ hồ sơ cho vay.
Hàng nghìn tờ rơi, các visit quảng cáo việc cho vay.
Qua kiểm tra phần mềm quản lý trực tuyến của công ty Hoàng Minh Tín.
Có trên 1.200 lượt người trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi vay tiền với số tiền trên 15 tỷ đồng.
Chỉ trong thời gian ngắn, băng nhóm này đã thu lợi bất chính hàng tỷ đồng.
Cái thủ đoạn của cái công ty và cái nhóm đối tượng này đó là khi người dân có nhu cầu vay tiền.
Thì sẽ đến cái công ty Hoàng Minh Tín để làm cái thủ tục là bán cái xe chính của người vay cho nhóm đối tượng.
Và.
Sau đó thì nhóm đối tượng này sẽ làm một tiếp theo một cái hợp đồng là cho chính người vay thuê lại chính cái xe của mình.
Về cái qua công tác thì cũng thấy những một số khó khăn đó là với cái tâm lý là lo sợ vợ chồng.
Người trong gia đình, người quen biết cái việc vay mượn tiền đối với các nhóm đối tượng này.
Cho nên là sẽ không dám tố giác tội phạm với và các hành vi vi phạm pháp luật của các nhóm đối tượng này với cơ quan công an.
Việc triệt xóa băng nhóm cho vay lãi nặng.
Núp bóng doanh nghiệp đã góp phần thực hiện hiệu quả đợt cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Phòng cảnh sát hình sự khuyến cáo người dân, nhất là người vay tiền.
Cần phối hợp với lực lượng công an để tiếp tục đẩy lùi loại tội phạm tín dụng đen ra khỏi đời sống xã hội.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội tổ chức đánh bạc.
Đối tượng Phạm Văn Cảnh sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Bạch Liên, xã Yên Thành, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Đối tượng Nguyễn Duy Hùng, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Thanh Lãng, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Và đối tượng Nguyễn Duy Tuyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Thanh Lãng, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.